Hôm nay 20 tháng 11 tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương dự buổi lễ.
Tham dự buổi lễ còn có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Phạm Minh Chính trân trọng gửi lời chúc mừng đến các thế hệ nhà giáo Việt Nam.
Đang công tác tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Năm nay dù ảnh hưởng của dịch COVID-19 rất nặng nề, nhưng đội ngũ nhà giáo, giảng viên vẫn nỗ lực phát huy truyền thống đáng tự hào.
Đạt được nhiều thành tích đáng kể.
Đồng chí Phạm Minh Chính mong muốn đội ngũ cán bộ nhà giáo của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang, xây dựng học viện thành trung tâm đào tạo cán bộ chính trị lớn nhất của Đảng.